Nhân dịp kỷ niệm 50 năm quan hệ ngoại giao hai nước Thụy Điển, Việt Nam.
Triển lãm Ký ức Thụy Điển Việt Nam diễn ra tại Hà Nội nhằm mục đích chia sẻ những kỷ niệm.
Những ký ức của các cá nhân đã từng có trải nghiệm với Thụy Điển hoặc Việt Nam.
Quy tụ những bức ảnh ấn tượng nhất trong bộ sưu tập ảnh Ký ức Thụy Điển Việt Nam.
Do mạng lưới du học sinh Việt Nam Thụy Điển tổ chức.
Những bức ảnh trong triển lãm do chính công dân Thụy Điển và Việt Nam thực hiện với các chủ đề khác nhau như ký ức về cuộc sống tại Thụy Điển và Việt Nam, ký ức về văn.
Ký ức về thiên nhiên. 30 bức ảnh ấn tượng nhất đã được chọn để trưng bày dịp này.
Không chỉ giới thiệu về văn hóa, thiên nhiên, con người của hai nước.
Mà còn là những mảnh ký ức về cuộc sống hàng ngày, phản chiếu những giá trị mà hai nước Việt Nam Thụy Điển đều trân quý.
Đó là hòa bình, bình đẳng, tôn trọng, cởi mở và bác ái.